Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa ký ban hành quyết định về việc công nhận khu du lịch quốc gia Đền Hùng.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Theo quyết định, khu du lịch quốc gia Đền Hùng có diện tích gần 11.400 ha, gồm diện tích khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Tích hợp cùng toàn bộ diện tích tự nhiên của thành phố Việt Trì.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch giao Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh chủ trì phối hợp với Tổng cục Du lịch tổ chức công bố quyết định công nhận khu du lịch quốc gia Đền Hùng.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ để quảng bá hình ảnh, xúc tiến đầu tư, thu hút khách du lịch.